các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thành phố Phủ Lý, trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, để ngăn ngừa, dập dịch và tăng cường hiệu quả của các biện pháp phòng, chống dịch, ngày 24 tháng 9 năm 2021, thành phố Phủ Lý đã áp dụng chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ tại 1/12 xã, phường trên địa bàn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện, xử phạt 6 trường hợp ra ngoài không có giấy đi đường, vi phạm quy định phòng chống dịch theo công văn số 1358 UBNDVP ngày 24 tháng 9 năm 2021.
Về việc áp dụng các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố Phủ Lý với số tiền từ 1 đến 3 triệu đồng một trường hợp theo điểm A khoản 1 điều 12 Nghị định 117 của Chính phủ.
Ngày 28 tháng 9 năm 2020 về quy định xử phạt hành chính trong lĩnh vực y tế. Quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng công an kết hợp tuyên truyền, nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, qua đó góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh lan ra cộng đồng.